Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn toàn quốc Luật Cảnh sát biển Việt Nam tại 75 điểm cầu.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam được ban hành có ý nghĩa chính trị và tầm quan trọng đặc biệt trong thực thi pháp luật trên biển.
Thể hiện sự tập trung ý chí của Đảng, Nhà nước, nguyện vọng của nhân dân, là tuyên bố mạnh mẽ về quyết tâm bảo vệ lợi ích quốc gia.
Dân tộc, bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia trên biển bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Luật đã tạo khuôn khổ pháp lý quan trọng để nâng cao hiệu lực quản lý lĩnh vực quốc phòng, an ninh, bảo vệ biển đảo.
Thực thi pháp luật, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn trên biển, đồng thời tạo thuận lợi cho cảnh sát biển Việt Nam bảo vệ.
Giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân Việt Nam làm ăn hợp pháp trên biển, đồng hành cùng ngư dân Việt Nam hoạt động trong vùng biển Việt Nam và trên vùng biển quốc tế.